Sự cố dịch đạo ôn cổ bông trên giống lúa Thiên Ưu 8 tại vụ sản xuất vừa qua ở Hà Tĩnh.
Đang để lại những hậu quả nặng nề đối với cuộc sống của người dân và sự phát triển ngành nông nghiệp ở Hà Tĩnh.
Không chỉ lấy đi hàng trăm tỷ đồng của người nông dân, một trong những hậu quả của sự cố này.
Đó là nhiều cánh đồng mẫu vừa được xây dựng trên địa bàn toàn tỉnh.
Đứng trước nguy cơ bị phá vỡ quy hoạch, thậm chí bị phá sản.
Sau nhiều vụ sản xuất tại cánh đồng mẫu lớn của xã Trung Lộc, huyện Can Lộc.
Ông Đặng Văn Toàn cũng như các hộ dân ở đây chủ yếu sử dụng giống lúa Thiên Ưu 8.
Vụ xuân vừa qua, gần chục hecta lúa Thiên Ưu 8 của ông bị mất trắng.
Vì vậy, vụ hè thu này, lần đầu tiên ông Toàn không thể thực hiện được việc cơ cấu giống trên cánh đồng mẫu lớn.
Theo định hướng của xã và huyện, do phải tự mua các loại giống khác để sản xuất.
Vụ hè thu năm 20.
Nay là nhân dân là rất hoang mang trong cái cơ cấu giống.
Cho nên là vừa rồi thì nhà nước, huyện cũng có chủ trương là cấp giống cho nhân dân chúng tôi làm.
Nhưng mà nói thật là rồi dân cũng là do cái sự cố đó.
Cho nên là cái niềm tin của cái cánh đồng mẫu, cánh đồng một loại giống là dư cũng rất khó.
Cánh đồng mẫu lớn của xã Trung Lộc, huyện Can Lộc có diện tích gần 70 hectare.
Những năm qua, nguồn giống chủ lực ở đây là Thiên Ưu 8.
Sau sự cố đạo ôn cổ bông ở vụ xuân, vụ hè thu này, việc cơ cấu giống cho cánh đồng mẫu lớn bị đảo lộn.
Không chỉ gây hẫng hụt và khó khăn trước mắt.
Về lâu dài, việc chỉ đạo xây dựng và phát triển cánh đồng mẫu lớn của địa phương sẽ hết sức khó khăn.
Hiện nay là cái bộ giống để phục vụ cho sản xuất vụ hè thu năm 2017.
Và đặc biệt là cả các cái vụ sản xuất tiếp theo thì cũng hết sức khó khăn.
Thì trong cái vấn đề sản xuất.
Cho nên là cái công tác chỉ đạo về cái quy hoạch cánh đồng mẫu từ sau ảnh hưởng vụ xuân 2007 cho trở về sau thì cũng hết sức khó khăn.
Với tổng thiệt hại ước tính hàng trăm tỷ đồng.
Không chỉ lấy đi thành quả sản xuất một nắng hai sương của người nông dân trước mắt.
Mà về lâu dài, sự cố Thiên Ưu 8 đã để lại một hậu quả nặng nề đối với ngành nông nghiệp.
Và các địa phương trong việc chỉ đạo thực hiện chủ trương của tỉnh về xây dựng cánh đồng mẫu lớn.